Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản, dịch bệnh COVID-19 đang tiếp tục ảnh hưởng đến xuất khẩu thủy sản của Việt Nam trong quý 2 năm nay.
Tuy nhiên, theo dự báo thì xuất khẩu thủy sản sẽ hồi phục dần vào quý 3 và quý 4 bởi có những dấu hiệu lạc quan cho thấy doanh số bán lẻ trên thị trường thế giới vẫn ổn định.
Đặc biệt là mặt hàng đóng hộp đông lạnh. Xu hướng bán lẻ online sẽ bù đắp cho sự sụt giảm nhu cầu trên thị trường.
Ngoài ra, Hiệp hội cũng cho rằng Hiệp định EVFTA có thể sẽ là một cú hích cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam cuối năm, nhất là những mặt hàng được hưởng thuế 0%.